Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký ban hành công điện 21 điều chỉnh một số hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn trong tình hình mới.
Theo đó, từ 6 giờ ngày 14 tháng 10, Ủy ban Nhân dân Hà Nội cho phép cơ quan, công sở, tổ chức, doanh nghiệp trở lại hoạt động bình thường.
Thường xuyên tự đánh giá nguy cơ và thực hiện nghiêm biện pháp phòng chống dịch theo quy định, khuyến khích làm việc trực tuyến.
Trong đó, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi được phép kinh doanh, phục vụ tại chỗ.
Không quá 50 công suất và phải đảm bảo khoảng cách có vách ngăn, tấm chắn.
Chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín, yêu cầu khách hàng thực hiện quét mã qr.
Nhận tin vui này, nhiều chủ cửa hàng ăn uống liền lục đục chuẩn bị dọn dẹp, chuẩn bị thực phẩm, đồ đạc ngay trong tối ngày 13 tháng 10.
Đa phần các chủ quán từ hàng ăn đến cà phê, giải khát và thậm chí quán bar đều phải tự tay sửa soạn cho việc mở hàng.
Bởi nhân viên đến mắn thì có người thân trong gia đình phụ giúp, không có thì chủ quán phải tự mình lo liệu hết từ khâu chuẩn bị đến việc bán hàng.
Tuy vất vả nhưng ai ai cũng đều phấn khởi, háo hức với niềm hy vọng vào ngày mai khởi sắc.
Chị Tâm, chủ quán phở tại phố Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy.
Thực sự tôi rất vui khi biết được mở bán tại quán.
Những ngày qua tôi đã bán cho khách mang về nhưng không đủ chi phí để chi trả cho nhân viên và tiền mặt bằng.
Chị Mai, một chủ quán phở tại Tô Hiệu, Cầu Giấy.
3 tháng vừa qua thực sự rất khó khăn với quán, tiền mặt bằng không được giảm, một số đầu bếp chủ chốt về quê, nhưng mình vẫn phải trả lương để giữ chân họ.
Chị Chu Thị Hiền, chủ một quán lẩu hải sản tại Hà Nội.
Không biết sau dịch buôn bán như thế nào, nhưng cứ được mở lại là tôi thấy khởi sắc rồi.
Nếu không quay lại bán hàng, chỉ chi phí thuê mặt bằng thôi tôi cũng xoay sở không kịp.
Quang Sáng, chủ một quán đồ uống.
Giờ cứ được làm việc là rất vui, tôi từ nhà ra quán thôi cũng thấy có không khí rồi.